Thưa quý vị, vụ án Năm Cam và đồng phạm là vụ án về tội phạm có tổ chức đặc biệt, có tính đặc thù.
Đây là một vụ án lớn và phức tạp liên quan đến nhiều đối tượng, nhiều địa phương.
Quá trình hình thành và phát triển tổ chức tội phạm hoạt động theo kiểu xã hội đen do Trương Văn Cam cầm đầu.
Đã được phanh phui và phơi bày trước ánh sáng.
Triệt xóa hoàn toàn được tổ chức tội phạm này và đưa tất cả những đối tượng cầm đầu.
Đối tượng liên quan ra xử lý nghiêm trị trước pháp luật đã được dư luận hoan nghênh, ủng hộ.
Và đây là chiến công đặc biệt xuất sắc của lực lượng công an trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm.
Trương Văn Cam là đối tượng hình sự đặc biệt nguy hiểm.
Trong một thời gian dài từ cuối những năm 90, Năm Cam tập hợp dưới trướng nhiều tay giang hồ cộm cán trên cả nước.
Hoạt động phạm tội có tổ chức theo kiểu xã hội đen.
Chuyên tổ chức đánh bạc, bảo kê, đâm thuê chém mướn, liên tục gây ra nhiều tội ác.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh và nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Sự hung bạo, ngang tàn của những đối tượng trong tổ chức tội phạm này gây nên phẫn nộ lớn trong dư luận nhân dân.
Tháng 5 năm 2001, để điều tra quá trình hình thành và hoạt động tội phạm có tổ chức theo kiểu xã hội đen của Năm Cam và đồng phạm.
Bộ Công an Việt Nam đã thành lập một chuyên án gọi là chuyên án Năm Cam và đồng bọn với bí số là Z501. Trong quá trình làm việc thâu đêm suốt sáng.
trong quá trình làm việc thâu đêm suốt sáng
bộ công an việt nam đã thành lập một chuyên án gọi là chuyên án nam cam và đồng bọn với bí số là z năm trăm linh một

bộ công an việt nam đã thành lập một chuyên án gọi là chuyên án nam cam và đồng bọn với bí số là z năm trăm linh một
Điều tra của công an Việt Nam hiện nay là cũng khá là tốt, có những cái bề dày hoặc có những kinh nghiệm hoặc thậm chí là có những cái nghiệp vụ có thể khá độc đáo và riêng có ở Việt Nam. Vụ án Năm Cam và đồng bọn đã một lần nữa cho thấy niềm tin vào pháp luật, niềm tin vào công bằng lẽ phải được chứng minh.

bộ công an việt nam đã thành lập một chuyên án gọi là chuyên án nam cam và đồng bọn với bí số là z năm trăm linh một